Nhằm thiết thực chăm lo cho đoàn viên công nhân lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Từ nhiều ngày qua, Liên đoàn Lao động tại nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức chương trình.
Chuyến xe công đoàn đưa đoàn viên công nhân lao động ngoại tỉnh về quê đón Tết.
Hành động thiết thực này đã được tổ chức nhiều năm qua, tạo không khí phấn khởi, sự gắn bó giữa người lao động.
Với doanh nghiệp, doanh nghiệp với người lao động trước thềm năm mới.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 47 chuyến xe với các lộ trình phía Bắc đến tỉnh Thanh Hóa.
Phía Nam đến tỉnh Khánh Hòa, lên Tây Nguyên đến tỉnh Đắk Lắk.
Trong dịp này, hơn 2.000 công đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Được hỗ trợ ngoài vé xe miễn phí, mỗi người được tặng một cặp bánh chưng, một suất ăn trưa và nước uống.
Những chuyến xe công đoàn được Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng tổ chức hàng năm sẽ là nguồn khích lệ tinh thần.
Tạo động lực để người lao động tiếp tục đóng góp có hiệu quả vào sự phát triển chung của thành phố.
Ngày hai tháng 2 tức ngày 28 Tết, tại khu công nghiệp Nomura, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng phối hợp với Công đoàn khu kinh tế đã tổ chức các chuyến xe đưa công nhân ở các tỉnh xa về quê đón Tết.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã trích 1,5 tỷ đồng từ quỹ mái ấm công đoàn.
Trao 1.000 xuất quà, mỗi suất trị giá 500 đồng, 500 suất trợ cấp, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Hỗ trợ 1.000 vé xe, mỗi vé xe trị giá 200 đồng.
30 chuyến xe, mỗi chuyến trị giá 10 triệu đồng cho công nhân.
Cũng nhân dịp này, thành phố Hải Phòng trích ngân sách 3 tỷ đồng để hỗ trợ tặng 7.500 xuất quà.
Hỗ trợ các chuyến xe cho công nhân viên chức về quê đón Tết.
Hiện Hải Phòng có trên 12 người lao động đang làm việc tại hơn 400 công ty thuộc các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Cũng trong ngày 2 tháng 2, Công đoàn các khu công nghiệp và Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam.
Đã bố trí 30 chuyến xe đưa gần 1 công nhân về quê đón Tết Kỷ Hợi 2019.
Hiện nay trong các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam có trên 64 công nhân lao động.
Trong đó có rất nhiều công nhân quê ở các tỉnh cách xa hàng trăm cây số.
Việc đi lại dịp này gặp rất nhiều khó khăn.
Nhân dịp này, các tổ chức công đoàn trong tỉnh Hà Nam cũng đã tổ chức nhiều hoạt động.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho công nhân như chương trình Tết Sum Vầy.
Tặng 2.470 xuất quà với tổng trị giá hơn 1,4 tỷ đồng cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.